tiếp tục đến một cửa hàng khác trên đường đội cấn

Chất lượng khám và điều trị bệnh. Và người chịu thiệt vẫn là người.
em chỉ vô tình biết đến nó qua một người khách hàng giới thiệu

Bộ Y tế đã tổ chức thanh tra, kiểm.
Tra nhiều lần. Ghi nhận cho thấy những sai phạm về hoạt động vượt

Trục lợi. Nếu không được thực hiện nghiêm túc, buông lỏng.
Giám sát từ ngành.
Dọc về phía chính quyền địa phương.
Thì hệ lụy từ những vòng.
Khám tư nhân làm tiền bất nhẫn trên bệnh tật của người.

tiếp tục đến một cơ sở được cho là nơi buôn sỉ số lượng lớn loại gel thần thánh này
nằm trên tầng mười sáu của một tòa trung cư ở đường trung kính quận cầu giấy hà nội

Thần kỳ này. Khi ngỏ ý muốn sinh con gái, người bán hàng tỏ ra khá ngạc nhiên vì phần lớn người.
Mua sản phẩm.

Dễ hơn con trai à? Ừ, con gái dễ hơn.
Thế là hai cái mà sinh con gái và con trai thì nó.
Có khác gì nhau không?

Thần kỳ. Dù bản thân.
người này cũng tỏ ra khá am hiểu và tư vấn cho khách hàng
Cái này là Hello Baby.

Một đợt đặt hàng là em phải lấy tờ thông qua một bác sĩ.
Tiếp tục đến một cửa hàng khác trên đường.
Đội cấn. Người bán hàng.

Gieo sinh con theo ý muốn.

Tự tin khi khẳng định về kết quả của sản phẩm. Thế cái này cũng phải tính toán ngày.
Tháng Có chứ em. Bởi vì là cái này nó chỉ là hỗ trợ cái môi trường âm đạo để cho tinh trùng nó con X hoặc hay là con Y thôi, chứ không có cái tác dụng là. Cho con X bơi nhanh hay con Y bơi nhanh. Dạ. Một cái màu hồng này là hỗ trợ cho con X bơi nhanh, diệt con Y đi thì để sẽ ra con gái. Dạ. Dạ.
Người này cũng tỏ ra khá.
thế là sinh con gái thì nó dễ hơn
Như cái dùng cái con gái với dùng cái con trai nó cũng khác nhau.
Hả chị? Ừ, ví dụ như là con gái thì em dùng trước thời điểm rụng trứng, trước từ 3 đến 5 ngày. Ừ. Ừ. Thế còn con trai thì mình dùng đúng, tức là em sẽ kết hợp với việc soi trứng nữa. À. Ừ. Khi con trai thì em dùng đúng vào cái thời điểm mà rụng trứng ấy. Thì cái này là mình bơm thẳng vào và nó sẽ nằm ở trong đấy trong cái khoảng thời gian đó. Ừ. Trường hợp ví dụ như là theo cái thống kê của bên Nhật nhá, thì là cái tỷ lệ thành công của cái hồng còn cao hơn cả cả cả. Dạ. Hồng là hơn 80%, còn cái xanh kia đạt tỷ lệ 78% thôi. Tức là sinh con gái thì nó dễ hơn, nó dễ hơn là sinh con trai đúng không ạ? Theo những người bán.
Thì số người hỏi.
Mua loại gel để sinh con trai chiếm tỷ lệ lớn.
Vì theo quan niệm của người Việt Nam.
Con trai mới là người nối dõi tông đường.
Và chăm lo cho bố mẹ khi về già.
Chính vì vậy, bất cứ thông tin nào.
Với các phương pháp sinh con trai.
Cũng thu hút được số lượng lớn người dân.
Dù việc lựa chọn giới tính thai nhi.
Đã bị nghiêm cấm.
Thế giới thì cũng chẳng có nơi nào.
Mà lại là phải đòi hỏi.
Chuyện con trai con gái như ở Việt Nam.
Mà chính là cái mong muốn.
Thái quá về cái chuyện có con trai.
Để nối dõi ở người Việt Nam.
Làm cho thị trường sinh ra những cái sản phẩm.
Để đáp ứng với nhu cầu đó.
Và những cái sản phẩm đấy như chúng ta đã biết.
Là Bộ Y tế từ lâu là đã cấm.
Cái sự can thiệp của y học.
Vào cái chuyện lựa chọn giới tính tự nhiên.
Các quy định về xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực mà xem biết trước giới tính thai nhi.
Thì đã được quy định.
Tại cái nghị định 176 của Chính phủ.
tuy nhiên chúng ta thấy một thực tế là

Không chỉ trong cái lĩnh vực.
Biết xem xét cái giới tính thai nhi.
Mà nhiều lĩnh vực khác trong xã hội hiện nay.
Đang ở cái tình trạng.
Là các cái quy định về xử phạt.
Hành vi vi phạm thì có.
Và rất đầy đủ.
Nhưng tuy nhiên là thực tế là.
Việc thực thi.
Việc xử phạt hành vi vi phạm.
thì lại không được thực hiện một cách nghiêm túc
Giới tính thai nhi là sự lựa chọn của tự nhiên.
Theo các chuyên gia y.

Giới tính của con sinh ra.
Được quyết định bởi tinh trùng của người bố.
Có hai loại tinh trùng.
Một loại tinh trùng mang nhiễm sắc thể giới tính X.
Quyết định giới tính nữ.
Và tinh trùng mang nhiễm sắc thể giới tính Y.
Quyết định giới tính nam.
Trong quá trình thụ tinh.
Việc trứng kết hợp với tinh trùng.
Mang nhiễm sắc thể giới tính X.
Sẽ sinh ra con gái.
Ngược lại, nếu trứng kết hợp với tinh trùng.
Mang nhiễm sắc thể giới tính Y.
Sẽ sinh ra con trai.
Hiện nay trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Chưa có công trình nghiên cứu nào.
Khẳng định có thể can thiệp vào giới tính của thai nhi.
Cùng với đó, việc lựa chọn giới tính thai nhi.
Đã bị cấm.
Vì vậy, việc mua bán sản phẩm này.
Là vi phạm pháp luật.
Và có thể bị xử lý theo quy định.